Theo bản tin dịch bệnh COVID-19 vào trưa ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết, có thêm 127 ca mắc COVID-19 tại 7 tỉnh thành phố.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh đã có 75 trường hợp, còn tại Bình Dương là 27 ca, Bắc Giang là 16 ca, Bắc Ninh là 5 ca, Hưng Yên 2 ca, Thái Bình 1 ca.
Trong đó 119 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Như vậy là tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, ngày 24 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 12.390 ca ghi nhận trong nước và 1.726 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là 10.820 ca, trong đó có 2.910 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 16 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.